Xin kính chào quý vị và các bạn.
Quý vị thân mến, mỗi dân tộc đều mang trong mình những đặc trưng văn hóa tạo nên bản sắc riêng.
Một trong các đặc trưng đó là làn điệu dân ca truyền thống, mà phía sau nó là cả một câu chuyện dài gắn với sự ra đời, tồn tại và phát triển của một dân tộc.
Trải qua hàng trăm năm, những bài hát dân ca ngày càng thể hiện rõ vai trò và giá trị của mình, trở thành một phần không thể thiếu, gắn kết chặt chẽ với đời sống sinh hoạt và văn hóa tinh thần của người dân.